Liên quan đến vụ cô gái 21 tuổi bị sát hại tại huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu vào ngày 5 tháng 3 vừa qua.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu vừa bắt giữ được nghi phạm.
Cụ thể vào tối ngày 6 tháng 3, ban chuyên án đã bắt được Lò Văn Sươm sinh năm 2001.
Trú tại huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, khi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên.
Như tin đã đưa vào tối ngày 5 tháng 3, tại xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên đã xảy ra một vụ án mạng.
Nạn nhân là cô gái sinh năm 2003, trú tại bản Phiêng Áng.
Sau khi gây án, đối tượng này đã cầm theo dao và bỏ chạy.
Hơn 400 cán bộ chiến sĩ đã được huy động để bắt giữ đối tượng gây án.
Sau hơn một ngày truy bắt, ban chuyên án đã bắt được đối tượng.
Còn về vụ việc đánh tài xế taxi chấn thương sọ não dẫn đến tử vong xảy ra tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Hai nghi phạm cũng vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Thanh Hóa.
Hai nghi phạm được xác định là Trần Duy Quang sinh năm 2003 và bạn gái của Quang, cả hai đều quê ở Thanh Hóa.
Cơ quan công an xác định vào khoảng 16 h ngày 4 tháng 3, tại đường khu vực kè Hồ Tây, phường Nhật Tân.
Xuất phát từ việc anh Trường điều khiển xe ô tô taxi va chạm với xe máy do Quang điều khiển.
Chở bạn gái ở phía sau làm xe máy của Quang bị loạn trọng.
Sau đó giữa anh Trường và Quang xảy ra tranh cãi.
Anh Trường mở cốp xe lấy ra một vật dài khoảng 40 cm đuổi đánh Quang.
Quang giơ tay lên đỡ và đấm thẳng vào mặt rồi cầm mũ bảo hiểm đập vào đầu anh Trường.
Khi được người dân can ngăn, hai bên lên xe rời đi.
Sau đó anh Trường về nhà nằm nghỉ.
Đến khoảng 20 h 30 phút ngày 4 tháng 3, thấy sức khỏe anh Trường diễn biến xấu.
Gia đình đưa đi cấp cứu nhưng anh đã tử vong tại bệnh viện vào chiều ngày 5 tháng
Mở rộng điều tra vụ tiếp viên hàng không xách ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Tính đến ngày 6 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố 183 vụ án và 502 bị can về nhiều tội danh, đồng thời xử lý.
Công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng với các đơn vị địa phương triệt phá hơn 180 đường dây vận chuyển.
Mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy ở thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương và Đồng Nai.
Đồng thời thu giữ vật chứng là hơn 165 kg ma túy tổng hợp các loại, 10 khẩu súng.
Hơn 50 viên đạn các loại, một quả lựu đạn và nhiều tăng vật có liên quan.
Lực lượng công an còn làm rõ, trước khi bị bắt, các đối tượng trong chuyên án từng mua bán.
Hơn 130 kg ma túy, 8 kg ma túy đá, 4.250 gói.
Ma túy nước vui, 109.000 viên thuốc lắc với tổng số tiền giao dịch là hơn 22.000 tỷ đồng.
Dùng dao khống chế một người phụ nữ để hiếp dâm và cướp tài sản.
Một đối tượng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ sau 3 ngày bỏ trốn đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đối tượng là Lê Quốc Tuấn, trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Theo điều tra ban đầu, vào tháng 12 năm ngoái, sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Tuấn từ Hà Tĩnh vào Đắk Lắk.
Ngày 29 tháng 2, sau khi sử dụng ma túy đá, Tuấn ngụy trang kín mặt.
Mang theo hai sợi dây dù, một con dao đi sang nhà người phụ nữ hàng xóm.
Kề dao vào cổ khống chế, trói tay chân và dùng băng keo bịt miệng để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Ngoài ra Tuấn còn giật một sợi dây chuyền vàng của nạn nhân.
Trên đường tẩu thoát, đối tượng đột nhập một nhà trọ lấy cắp một máy tính xách tay.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đêm 3 tháng 3, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ thành công Tuấn.
Khi đang trốn ở một nhà nghỉ tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuấn từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và nghiện ma túy từ nhiều năm nay.
Sáng ngày 5 tháng 3 vừa qua, tại khu vực thôn 1 xã Ea Tơi, huyện Ea Hơ Drai, tỉnh Kon Tum.
Đồn biên phòng Sa Thầy, phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Kon Tum.
Phối hợp với công an huyện Ia Hờ Rai, công an xã Ia Tơi bắt quả tang hai đối tượng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là hai vợ chồng Lữ Thị Giang và Ngân Văn Hoạch.
Cùng trú tại huyện Ia Hờ Rai, tỉnh Con Tum.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 320 g heroin.
Một xe gắn máy và một số vật dụng khác.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận đã mua số heroin trên.
Để bán lại cho các con nghiện trên địa bàn kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra, hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Củ Chi, tp Hcm cho biết.
Đã bắt giữ Hoàng Quốc Anh, sinh năm 1984, trú tại xã An Nhơn Tây, huyện Củ Chi.
Đồng thời thu giữ nhiều vật chứng có liên quan đến vụ án giả vờ giúp người bị tai nạn.
Để chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 1 tháng 3, người đàn ông điều khiển xe máy lưu thông.
Trên đường Nguyễn Thị Trì đi tỉnh lộ 7.
Khi đến trước căn nhà thuộc xã An Nhơn Tây, huyện Củ Chi.
Thì người đàn ông bị loạng choạng tay lái rồi té ngã.
Làm cả người và xe trượt dài trên đường.
Sau đó thì có một người đàn ông.
Đội mũ lưỡi chai điều khiển xe máy tới.
Đến gần chỗ người bị nạn rồi ngã xuống vờ như giúp đỡ, kiểm tra gì đó rồi bỏ đi.
Lúc này đêm khuya vắng vẻ nên người bị nạn không hay biết rằng.
Toàn bộ tài sản mang theo trong người đã bị kẻ gian lấy sạch.
Sau khi được gia đình đưa vào bệnh viện, qua kiểm tra, phát hiện tài sản bị mất.
Gồm một chiếc ví bên trong có khoảng 4 triệu đồng.
Sợi dây chuyền vàng trị giá 15 triệu đồng.
Điện thoại iPhone 14 Pro cũng cùng với một số giấy tờ tùy thân khác.
Nên người nhà đã đến cơ quan công an trình báo. Tiếp nhận tin báo từ gia đình nạn nhân.
Đội cảnh sát hình sự khẩn trương phối hợp với công an xã An Nhơn Tây.
Và các đội nghiệp vụ nhanh chóng điều tra truy xét.
Đến chiều ngày 5 tháng 3, công an huyện Củ Chi đã xác định và bắt giữ đối tượng Hoàng Quốc Anh.
Đồng thời thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng Quốc Anh đã khai nhận hành vi giả vờ giúp đỡ người gặp tai nạn trên đường.
Để lấy trộm tài sản của nạn nhân.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục giảm mặt bằng lãi suất cho vay là một thông tin đáng chú ý có trong cụm chính sách ngày hôm nay.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện về điều hành tăng trưởng tín dụng năm 2024.
Trong đó yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Khẩn trương giả soát toàn diện kết quả cấp tín dụng của hệ thống các tổ chức tín dụng.
Đối với nền kinh tế, từng ngành.
Từng lĩnh vực, thực hiện ngay các giải pháp điều hành để tiếp tục giảm mặt bằng lãi suất cho vay.
Gắn với tăng trưởng khả năng tiếp cận vốn tín dụng để hỗ trợ người dân, doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm cung cấp đủ vốn tín dụng ngoại tệ lành mạnh, có trọng tâm, trọng điểm.
Đáp ứng nhu cầu vốn của nền kinh tế và an toàn hệ thống các tổ chức tín dụng.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà vừa ký quyết định của Thủ tướng ban hành kế hoạch triển khai thi hành luật đất đai 2024.
Kế hoạch được ban hành nhằm tổ chức thi hành luật đất đai, bảo đảm kịp thời, đồng bộ, thống nhất, hiệu lực, hiệu quả.
Xác định các nội dung công việc, thời hạn hoàn thành và trách nhiệm của các cơ quan tổ chức có liên quan trong việc tổ chức thi hành luật.
Nâng cao nhận thức về luật đất đai và trách nhiệm của các cấp, các ngành và địa phương trong việc thi hành luật đất đai.
Trong quyết định này, Thủ tướng phân công các cơ quan chủ trì soạn thảo 16 văn bản quy định chi tiết luật đất đai thuộc thẩm quyền của Chính phủ, Thủ tướng, Bộ trưởng.
Thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết thí sinh trượt tốt nghiệp từ năm 2024 trở về trước sẽ được thi lại với đề thi riêng.
Khác với để dành cho học sinh tốt nghiệp từ năm 2025, việc này nhằm đảm bảo quyền lợi cho những học sinh đã học theo chương trình cũ.
Tuy nhiên, Bộ chưa đưa ra phương án thi cụ thể cho nhóm thí sinh này.
Là năm cuối thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông theo chương trình giáo dục phổ thông 2015.
Từ năm 2025, kỳ thi sẽ có nhiều thay đổi để phù hợp với lứa học sinh theo sách và chương trình giáo dục phổ thông mới.
Chương trình 2018. Thưa quý vị, bày tỏ quan điểm về đề xuất áp dụng mà trừ điểm giấy phép lái xe, nhiều chuyên gia cho rằng biện pháp này phù hợp với môi trường điện tử phát triển như hiện nay.
Thông tin đáng chú ý được đăng tải trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Trao đổi với lao động, nhiều chuyên gia đồng tình giải pháp trừ điểm giấy phép lái xe có thể coi là sáng tạo, tiết kiệm thời gian công sức.
Tuy nhiên, với những đề xuất mới, trước khi nhân rộng, cơ quan chức năng cũng cần phải có thí điểm làm trước ở một số địa phương trong khoảng thời gian nhất định.
Về việc trừ điểm đối với các lỗi hành vi, Bộ Công an cho biết khi xử phạt, cơ quan chức năng sẽ căn cứ vào hành vi phạm tội nghiêm trọng, nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Mức trừ điểm trong một lần vi phạm sẽ được nghiên cứu quy định cụ thể, đảm bảo.
Không chồng chéo với các hình thức xử phạt vi phạm hành chính.
Những ý kiến phản biện về thị trường vàng và quản lý thị trường vàng, đặc biệt là câu chuyện huy động 300 đến 500 tấn vàng trong nhân dân lại đang nóng trở lại.
Nhất là trong bối cảnh vàng đang lên cơn sốt và Ngân hàng Nhà nước đã phát tín hiệu về khả năng sửa nghị định số.
Từ đầu năm tới nay thì giá vàng miếng và vàng nhẫn liên tục lập đỉnh.
Các chuyên gia chung nhận định diễn biến thị trường vàng hiện nay là do thiếu nguồn cung và tình trạng độc quyền.
Để hạ nhiệt thị trường vàng thì Ngân hàng Nhà nước phải sửa gấp Nghị định 24/2012 về quản lý thị trường vàng.
Cho phép nhập khẩu vàng, xóa bỏ độc quyền vàng miếng thương hiệu SJC nhằm đa dạng nguồn cung.
Tạo sự cạnh tranh trên thị trường cần cho phép sự tham gia của nhiều đơn vị, nhiều thương hiệu vàng khác nhau.
Trên cơ sở đó thì cung và cầu cần phải mở rộng hơn.
Đồng thời, nâng cao năng lực quản lý, giám sát của Ngân hàng Nhà nước, Tổng cục Quản lý Thị trường, Bộ Công Thương.
Các chợ mua bán xe không có giấy tờ chứng minh quyền sở hữu ngang nhiên hoạt động công khai trên mạng xã hội.
Bất chấp quy định của pháp luật, cảnh báo trên trang nhất của báo Lao động.
Trên Facebook tràn lan các hội nhóm.
Với hàng chục nghìn người thành viên đăng tải các bài viết, giao bán, giới thiệu và hỏi mua các loại xe không có giấy tờ với giá rẻ.
Không ít người nhẹ dạ cả tin bị kẻ xấu lừa tiền đặt cọc chiếm đoạt tài sản.
Đáng nói mua bán các loại xe không giấy tờ, người mua không thể thực hiện các thủ tục sang tên, đăng ký xe.
Bên cạnh đó thì nếu là xe tài sản do phạm tội mà có nhưng vẫn mua thì việc mua bán sẽ bị vô hiệu.
Người mua sẽ phải đối mặt với nguy cơ mất tiền, xe đã mua sẽ phải giao cho cơ quan công an để phục vụ điều tra.
Người mua xe còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.